Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam hai đối tượng là Trần Hữu Trí và Lê Viết Tử.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Hai tên này chuyên đột nhập vào các chùa, nhà thờ làng hay nhà thờ họ để trộm cổ vật.
Từ vụ mất trộm hơn 50 triệu đồng tiền công đức ở niệm Phật đường, làng Xá Bầu, xã Thủy Thanh.
Thị xã Hương Thủy vào ngày 11 tháng 2, cơ quan điều tra đã khởi tố bắt giam Trần Hữu Trí.
Trí đã thừa nhận gây ra vụ trộm này và khai nhận đồng phạm là Lê Viết Tử, cùng chú tại huyện Phong Điền.
Đã gây ra nhiều vụ trộm cắp cổ vật như là lư đồng, bình gốm sứ hay chuông đồng.
Ở các chùa, nhà thờ, đình làng miếu mạo trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế trong thời gian qua.
Hiện cơ quan công an đang mở rộng điều tra để thu hồi tài sản, trả lại cho các nhà thờ dòng họ.